Nhân dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, bên cạnh các hoạt động thăm hỏi, tặng quà các gia đình chính sách.
Những người có hoàn cảnh khó khăn, cán bộ chiến sĩ công đoàn viên trong lực lượng.
Nhiều đơn vị công an còn tổ chức một số hoạt động vui xuân đón Tết cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Để góp phần động viên các phạm nhân yên tâm cải tạo tốt, sớm tái hòa nhập cộng đồng.
Ban chấp hành Đoàn Thanh niên Công an tỉnh Khánh Hòa phối hợp với Ban giám thị trại tạm giam Công an tỉnh.
Tổ chức chương trình thắp sáng ước mơ hoàn lương, thăm sức khỏe đối với phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Tại trại tạm giam công an tỉnh.
Tại đây các phạm nhân đã được nghe các giảng viên tuyên truyền về pháp luật, tư vấn tâm lý.
Nhằm giúp họ nhận thức đúng đắn về vai trò trách nhiệm của bản thân đối với gia đình, xã hội.
Từ đó có hành vi ứng xử phù hợp.
Nhân dịp này, Ban chấp hành đoàn đã tổ chức trao tặng 14 phần quà Tết cho những phạm nhân cải tạo tốt.
Đồng thời phối hợp với trường Cao đẳng Y tế Khánh Hòa thăm khám sức khỏe cho 21 phạm nhân.
Tại tỉnh Hà Nam, trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội thi nấu ăn với chủ đề.
Mâm cỗ Tết cổ truyền trong can phạm nhân Tết Nguyên đán Quý Mão.
Tham gia hội thi có 4 đội, mỗi đội gồm 5 thành viên là đại diện các phạm nhân đang trong thời gian giam giữ.
Lao động cải tạo tại trại tạm giam công an tỉnh Hà Nam.
Thông qua hội thi góp phần gìn giữ và phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Đồng thời tạo sự chuyển biến tích cực trong tâm lý, nhận thức của can phạm nhân.
Từ đó thúc đẩy họ tích cực cải tạo sửa chữa những lỗi lầm đã mắc, phấn đấu rèn luyện nhân cách.
Lối sống, thi đua học tập, cải tạo tiến bộ, trở thành người công dân tốt, sống có ích cho.